Trong đó có 36 người nước ngoài và một người Việt Nam đã được đưa vào bờ an toàn. Ngay sau khi nhận được thông tin, ông Nguyễn Đức Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương xử lý sự cố.
Đảm bảo các điều kiện hỗ trợ cần thiết cho khách du lịch và thuyền viên sau khi đã được đưa về bờ an toàn, đồng thời tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Bản tin xin được tiếp tục với một vấn đề rất được quan tâm trong thời điểm này, đó là làm thế nào để đảm bảo an toàn tại các khu du lịch sông suối.
Quý vị, các đồng chí và các bạn hẳn là chưa quên những vụ tai nạn đuối nước thương tâm đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều em nhỏ trong thời gian vừa qua.
Mà gần đây nhất là vụ tai nạn đuối nước xảy ra vào ngày 2 tháng 5 tại khu vực Suối Voi, Thừa Thiên Huế, đã cướp đi sinh mạng của một học sinh lớp 12.
Đó tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ mất an toàn tại các điểm sông suối trong những ngày nắng nóng này.
Khi mà lượng du khách quá đông khiến cho công tác cứu nạn cứu hộ rơi vào cao điểm quá tải và sự chủ quan thiếu những kỹ năng cần thiết thì lại luôn hiện hữu.
Đây là vị trí xảy ra vụ tai nạn đuối nước thương tâm cách đây không lâu. Độ sâu ở đây là gần 3 mét. Nạn nhân là một nam sinh cùng đi với 30 học sinh khác.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn khá sớm, vắng khách và nạn nhân không được trang bị phương tiện bảo hộ.
Bảy đứa con gái là đang ngồi chưa tắm mà xuống dưới là hai cỡ hai đứa thôi.
Nó chống đốn quá thì hắn cũng chưa tắm và bên đi xuống trước, có phao thì nó chống chưa mặc.
Theo quan sát của phóng viên, tại khu du lịch với chiều dài khoảng 1 km đã được bố trí lực lượng và các trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Thời gian cao điểm, lượng du khách đổ về khu vực này lên tới hàng nghìn lượt người, gây quá tải và khó khăn cho công tác cứu nạn cứu hộ khi chỉ với 8 nhân viên túc trực.
Theo như chúng tôi nghĩ thì vẫn đáp ứng được, nhưng mà trong những cái ngày mà cao điểm thì rõ ràng không đáp ứng được.
Bởi vì lượng khách về quá đông.
Cũng theo đơn vị này, dù đã được nhắc nhở liên tục, nhưng nhiều du khách vẫn chưa mấy quan tâm đến những lời cảnh báo.
Những tấm biển này xem ra không phát huy hiệu quả.
Vấn đề là xô đẩy nhau, có những người không biết bơi lặn nhưng mà nghịch ngợm thì đưa xuống thì cũng xảy ra.
Rồi uống rượu bia nhiều vô mà xuống tắm cũng xảy ra.
Và chúng tôi là đề nghị là khách hàng là phải mặc áo phao và để tắm nếu những người không biết bơi.
Nhưng mà thực ra có cả những người không biết bơi.
Hay là biết bơi thì cũng khó mà mình phát hiện được.
Theo thống kê, riêng trong những ngày nghỉ lễ, tại khu vực này đã xảy ra 9 vụ tai nạn tương tự khác nhưng được cứu hộ kịp thời.
Thừa Thiên Huế hiện có khoảng 6 điểm du lịch sông suối thác được quản lý và nhiều điểm tự phát khác.
Từ những thực tế trên cho thấy, nguy cơ mất an toàn luôn hiện hữu khi mà ý thức của du khách cũng như những quy định về an toàn của các khu du lịch chưa được coi trọng.
Một vụ trộm cắp hơn 7 cây vàng xảy ra vào ngày hôm qua tại xã Hoàng Châu.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã được công an huyện Hoàng Hóa điều tra khám phá nhanh chóng, bắt giữ được đối tượng chỉ sau 2 giờ gây án.
Theo điều tra, trước đó vào sáng ngày 5 tháng 5, Công an huyện Hoàng Hóa nhận được tin báo tại gia đình anh Hoàng Ngọc Anh ở xã Hoàng Châu bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp 7,2 cây vàng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ điều tra xác minh đối tượng, Công an huyện Hoàng Hóa đã bắt giữ Nguyễn Trọng Tùng, sinh năm 1994, trú tại xã Hoàng Châu.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an huyện Hoàng Hóa đã thu giữ 4,2 cây vàng.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận khi sang nhà anh Ngọc Anh chơi, thấy anh cất giấu tiền vàng ở tủ nên tối ngày 4 tháng 5, lợi dụng lúc gia đình không có ai ở nhà, đã đột nhập từ tầng 2 xuống và trộm cắp số vàng nói trên.
Số tài sản trộm cắp được, Tùng mang về nhà cất giấu 4,2 cây vàng, còn lại mang đi bán để tiêu xài cá nhân.
Lại thêm một vụ án mạng do hơi men và mâu thuẫn nhỏ xảy ra tại Lâm Đồng.
Vào sáng nay, đối tượng gây án đã bị khởi tố.
Theo điều tra, từ giữa tháng 3 năm 2016, đối tượng Trương Văn Trường trú tại xã Ái Thượng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, cùng vợ là Hiền và em vợ là Nguyệt vào Lâm Đồng làm thuê.
Vào ngày 29 tháng 4, vợ chồng Trường cùng em vợ đến nhà ông Vũ Hoa Cương, chú tại xã Đông Thanh, huyện Lâm Hà ăn nhậu.
Do có sẵn hơi men, lời qua tiếng lại, Trường và ông Cương xảy ra mâu thuẫn.
Ông Cương đã lấy cây búa đinh đánh vào đầu Trường, Trường bỏ đi nhưng ông Cương tiếp tục cầm cây gỗ đuổi theo đánh vào chân khiến Trường ngã xuống đất.
Trường liền rút con dao đi rừng mang theo đâm nhiều nhát vào người ông Cương khiến ông tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Trường chạy lên đồi lẩn trốn đến ngày 3 tháng 5 thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí thực hiện hành vi cố ý gây thương tích thời gian qua có chiều hướng gia tăng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đáng báo động là tính chất phạm tội ngày càng manh động, liều lĩnh, bất chấp đạo lý và pháp luật. Cho đến nay, người dân phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi vẫn còn kinh hoàng khi nhắc lại vụ chặt đứt lìa cánh tay của hai nhóm thanh thiếu niên. Do mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Văn Nhân ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, khoảng 22 giờ tối ngày 20 tháng 3, các đối tượng Trương Nhất Kỳ, Phạm Kỳ Nam, Ngô Văn Hoàng, Dương Ngọc Vương, Phạm Văn Cường và Nguyễn Trung Tân mang hai cây dao dài, ba ống tuyếp sắt.
Đón xe taxi đến dưới chân cầu Trà Khúc 2 thuộc phường Lê Hồng Phong, xông vào chém anh Nhân và một số người khác đang ngồi nhậu.
Hậu quả làm Trần Văn Đại, 16 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, khi đang ngồi nhậu bị chém đứt lìa cánh tay phải, anh Nhân bị thương tích nặng. Đây cầm một do xích chuối với cây cầm do xích chuối. Vương cầm tiếp, rau cầm thép, Cường cầm tiếp. Thì nó xe taxi ra chỗ nó ngồi nhậu, thắng chỗ nó ngồi.